Thuộc vào một thị trường. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh phải thay đổi tư duy chiến lược và hành động mau lẹ hơn về xuất nhập khẩu thì mới có thể đưa đất nước bứt phá đi lên.
Phải có ý tưởng xây dựng vùng chiến lược để có thủ lĩnh sản phẩm xuất khẩu, trong bối cảnh chúng ta có 29 mặt hàng kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, 20 mặt hàng trên 2 tỷ đô la Mỹ, 8 mặt hàng trên 6 tỷ đô la Mỹ, có mặt hàng xuất khẩu đến 45 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng yêu cầu cần chủ động và độc lập tự chủ trong hội nhập quốc tế.

Huy mọi tiềm năng khai thác lợi thế so sánh của Việt Nam để tăng nhanh xuất khẩu cả số lượng, chất lượng và giá trị gia tăng hàng hóa.
Mình là độc lập tự chủ để mà có đa dạng thị trường, chứ không phải phụ thuộc một thị trường. Tôi nói cái định hướng là định hướng đó, mà còn nhấn mạnh một số thị trường trọng tâm.
Thủ tướng chỉ rõ cần phải tập trung tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong các vấn đề liên quan đến chính sách thuế, phí, lệ phí, hải quan, kiểm tra chuyên ngành, các vấn đề liên quan đến chi phí sản xuất kinh doanh.
Xây dựng hệ thống logistics hậu cần hiện đại, thông suốt và phí rẻ hơn. Tìm kiếm, mở rộng và chinh phục thị trường một cách bài bản, hiệu quả hơn.
Tăng cường các biện pháp tháo gỡ rào cản, tạo điều kiện cho hàng hóa xuất khẩu, đặc biệt là nông lâm thủy sản và hàng rào kỹ thuật bảo vệ các sản phẩm, xử lý các vấn đề phát sinh vượt qua các rào cản thương mại, kiểm dịch động thực vật, các vấn đề về chống trợ cấp, chống bán phá giá của nước ngoài đối với hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương phải quan tâm chỉ đạo từ kiểm tra, kiểm soát chất lượng đến địa điểm làm logistics, đất đai, xây dựng vùng nguyên liệu.
Những địa phương có đầu ra là xuất khẩu phải có sự chỉ đạo tạo điều kiện thuận lợi cho thương mại.
Bộ Công Thương cần tiếp tục trả lời 5 câu hỏi mà Thủ tướng nêu ra tại hội nghị.
Những câu hỏi này có thể chọn lọc đưa vào những nội dung của chỉ thị của Thủ tướng về thúc đẩy xuất khẩu cả trước mắt và lâu dài với giải pháp tổng thể.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Chính phủ đã có cuộc họp với một số bộ ngành địa phương về các dự án BOT giao thông đường bộ.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhất trí cho rằng xã hội hóa nguồn lực trong đầu tư phát triển hạ tầng giao thông vận tải.
Nhất trí nhận định mặt được là cơ bản, Thủ tướng nhấn mạnh cần tập trung khắc phục các tồn tại yếu kém, bất cập.
Bao gồm thời gian thu, mức thu, miễn giảm cho người dân khu vực trạm BOT, nhất là loại bỏ chi phí bất hợp lý của các trạm BOT.
Đánh giá cao con số giảm 20% tổng mức đầu tư được duyệt đối với các dự án BOT sau khi thanh tra kiểm toán.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần công khai, minh bạch trong triển khai dự án BOT.
Bên cạnh đó, cần thực hiện nghiêm túc công điện số 82 của Thủ tướng về bảo đảm an ninh trật tự tại các trạm BOT.
Trong đó xử lý nghiêm đối với những đối tượng, hành vi kích động.
Gây dối, cố tình phá hoại, gây mất trật tự xã hội, gây ùn tắc giao thông.
Cần làm tốt công tác truyền thông để người dân thấu hiểu và ủng hộ việc thực hiện chủ trương xã hội hóa này.
Thủ tướng nhất trí với lộ trình chuyển sang thu phí tự động không dừng như báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải.
Trong đó khuyến khích các trạm BOT nhanh chóng chuyển sang loại hình này.
Bộ Giao thông Vận tải sớm công bố lộ trình cho người dân, doanh nghiệp biết, giám sát.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần đấu thầu công khai để chọn đơn vị cung cấp công nghệ.
Công khai minh bạch cho người dân và doanh nghiệp trong quá trình lưu thông, bảo mật thông tin của người sử dụng phương tiện.
Về mức thu tại các trạm không dừng, Bộ Giao thông Vận tải làm việc cụ thể với Bộ Tài chính.
Và các cơ quan chức năng để công bố mức phí hợp lý, phù hợp với tình hình hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải theo dõi, xử lý kịp thời các tình hình liên quan và báo cáo Thủ tướng.
Chiều nay tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi tiếp bà Uirinet Osana Vasily Vina.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Ukraine Việt Nam, Chủ tịch Tiểu ban hợp tác khu vực và xuyên biên giới.
Giữa Ukraine và các nước EU thuộc Ủy ban Hội nhập châu Âu cùng đoàn đại biểu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định, Việt Nam luôn coi trọng.
Củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị.
Toàn diện, lâu dài với các nước bạn truyền thống, trong đó có Ukraine.
Cảm ơn Ukraine đã cam kết ủng hộ Việt Nam ứng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ mong rằng trong thời gian tới, Quốc hội của hai nước sẽ tiếp tục duy trì sự phối hợp.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn nghị viện đa phương trong khu vực và quốc tế mà hai bên là thành viên.
Bà Yurinet Osana Vasilivina, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Ukraine Việt Nam cho biết.
Việt Nam luôn là đối tác quan trọng trong đường lối đối ngoại của Ukraine và tin tưởng chuyến thăm cấp nhà nước.
Của Tổng thống Poroshenko tới Việt Nam trong tháng 10 tới đây sẽ thành công tốt đẹp.
Qua chuyến thăm, hai bên sẽ tiếp tục đẩy mạnh mối quan hệ song phương, nâng lên tầm đối tác chiến lược.
Trước đó, đoàn nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Ukraine do đồng chí Đinh Văn Nhã, Phó chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Ukraine đã có buổi hội đàm.
Với nhóm nghị sĩ hữu nghị Ukraine Việt Nam. Hai bên đã trao đổi nhiều vấn đề liên quan đến kinh tế, giáo dục, quốc phòng.
Và bày tỏ sự tin tưởng vào sự thành công của chuyến thăm sẽ góp phần củng cố và thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giao lưu giữa hai nhóm nghị sĩ hữu nghị và các đại biểu Quốc hội hai nước.
Hôm nay tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang và huyện Phú Quốc.
Về các vấn đề liên quan đến mô hình đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Phú Quốc, còn gọi là đặc khu Phú Quốc.
Theo đó, khi thành lập đặc khu Phú Quốc sẽ có diện tích trên 57.529 ha với 29.185 hộ.
Có 9 khu hành chính được chuyển đổi từ 2 thị trấn và 7 xã hiện có.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng mô hình chính quyền đặc khu, cơ chế chính sách thì Phú Quốc là một trong ba đặc khu có lợi nhất.
Vì hội đủ các điều kiện xây dựng, được sự đồng thuận cao nhất và quá trình hình thành tương đối rõ nét.
Tuy nhiên, Phú Quốc phải xác định quy hoạch phát triển kinh tế xã hội đến năm 2030, tầm nhìn 2050 và dài hơn nữa.
Phú Quốc cần tập trung phát triển du lịch biển đảo, quy hoạch phát triển thêm trung tâm tài chính quốc tế.
Hay dịch vụ hàng hải, trung tâm chữa bệnh cao cấp.
Nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của Liên đoàn các phòng thương mại châu Á Thái Bình Dương.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức sự kiện kết nối doanh nghiệp Việt Nam.
Và thành viên Liên đoàn các phòng thương mại châu Á Thái Bình Dương.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Liên đoàn các phòng thương mại châu Á Thái Bình Dương đã dẫn đoàn gồm hơn 30 lãnh đạo các tập đoàn.
Doanh nghiệp lớn của các nước thành viên, hoạt động trong các lĩnh vực như dệt, may, mặc, mỹ phẩm, hàng tiêu dùng, phân phối.
Chế biến thực phẩm, dược phẩm, hóa chất, phân phối sản phẩm công nghiệp, xây dựng, IT và du lịch đến từ Australia, Ấn Độ, Nepal, Đài Loan, Trung Quốc.
Buổi làm việc đã tạo cầu nối giúp các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm cơ hội hợp tác và đầu tư.
Đồng thời tiếp cận các thành viên cao cấp của một trong những tổ chức lớn đại diện cộng đồng doanh nghiệp trong khu vực.

Luồn sâu đánh hiểm, anh dũng kiên cường là niềm tự hào của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng. Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Và kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động, mùng 1 tháng 5 năm 1886, mùng 1 tháng 5 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch tổ chức nhiều hoạt động phong phú, đa dạng và mang ý nghĩa uống nước nhớ nguồn.
Những hoạt động này nhằm góp phần tạo không khí vui tươi phấn khởi, phục vụ nhân dân trên địa bàn.
Cụ thể, ngày 29 tháng 4, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố, đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, Củ Chi.
Nghĩa trang liệt sĩ huyện Củ Chi, Nghĩa trang chính sách thành phố và nhà tưởng niệm mẹ Việt Nam anh hùng.
Dâng hương, dâng hoa Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Để kỷ niệm các ngày lễ lớn, thành phố còn tổ chức triển lãm ảnh tại tuyến đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Đường Đồng Khởi, biểu diễn nghệ thuật kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 132 năm Ngày Quốc tế Lao động. Bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao tại nóc hầm vượt sông Sài Gòn.
Quận 2 và tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen vào lúc 21 giờ đến 21 giờ 15 ngày 30 tháng 4.
Ngoài ra, các nhà văn hóa thanh niên, các trường học, ký túc xá, các khu chế.
Khu công nghiệp trên địa bàn thành phố còn tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, nghệ thuật phục vụ giới trẻ.
Nghi lễ rước kiệu về đền Hùng trong ngày giỗ tổ là hoạt động truyền thống nhằm bảo tồn và duy trì.
Những nét đẹp văn hóa lâu đời của dân tộc, thể hiện tinh thần hướng về cội nguồn.
Ngày 23 tháng 4, tức là ngày 8 tháng 3 năm Mậu Tuất.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng đã diễn ra lễ rước kiệu, dâng lễ vật cung tiến tổ tiên.
Đội hình rước kiệu gồm có người dẫn đoàn.
Đội múa sư tử, các đội chiêng trống rước cờ hội, rước biển dấu và bát bửu hoặc chấp kích.
Đội bát âm và múa sinh tiền, người rước tàn, lọng, chủ tế và quan viên.
Các cụ cao tuổi và đông đảo nhân dân địa phương.
Lễ vật gồm có hương hoa, bánh chưng, bánh dày.
Các sản vật địa phương do công sức người dân lao động và cả cộng đồng sáng tạo nên.
Tham dự lễ rước kiệu và dâng lễ vật lên các vua Hùng năm nay.
Có 7 xã phường thị trấn vùng ven khu di tích lịch sử Đền Hùng gồm Chu.
Vân Phú, Hy Cương, thành phố Việt Trì, Tiên Kiên, Hùng Sơn, huyện Lâm Thao và đông đảo bà con nhân dân du khách.
Hôm nay, phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Hà Văn Thắm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Cùng đồng phạm bước sang ngày làm việc thứ tư.
Đại diện Viện Kiểm sát cấp cao tại Hà Nội và luật sư tiếp tục xét hỏi Hà Văn Thắm.
Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Tổng Giám đốc Ocean Bank.
Theo bị cáo Hà Văn Thắm, tòa sơ thẩm quy kết vụ án xảy ra tại Ocean Bank.
Đã gây thiệt hại hơn 1.500 tỷ đồng cho ngân hàng này.
Do đó, tòa tuyên Hà Văn Thắm, Nguyễn Xuân Sơn và Nguyễn Minh Thu phải liên đới bồi thường hơn 900 tỷ đồng.
Bị cáo Thắm khẳng định ông ta giữ nguyên nội dung kháng cáo, xin tòa phúc thẩm xem xét kết luận này.
Theo lý giải của Hà Văn Thắm, số tiền hơn 1.500 tỷ đồng được chia ra hai phần.
Hơn 60 tỷ đồng đã được cơ quan điều tra Bộ Công an tách vụ án để tiếp tục làm rõ.
Còn lại hơn 900 tỷ đồng dùng vào nhiều mục đích như tạm ứng mua cơ sở vật chất của ngân hàng.
Chi cho hơn 300 khách hàng doanh nghiệp để huy động lãi suất, thu hút tiền gửi nên không coi là thiệt hại.
Hà Văn Thắm còn cho rằng mình là bị hại trong hành vi đưa tiền cho anh Sơn để chăm sóc khách hàng PVN.
Về phần mình, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn khẳng định ông ta không phạm tội tham ô và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Mà chỉ thừa nhận có hành vi cố ý làm trái.
Ông này cũng khẳng định sau phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 9 năm 2000.
Ông đã khai và liệt kê danh sách những người được chăm sóc lãi ngoài với cơ quan điều tra.
Dự kiến ngày mai, phiên tòa sẽ kết thúc phần xét hỏi, chuyển sang phần tranh tụng.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến sự việc hơn 500 giáo viên được tuyển dư thừa tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Sáng ngày 22 tháng 4, Ủy ban nhân dân huyện này đã tổ chức đợt thi tuyển viên chức.
Cho các giáo viên.
Việc thi tuyển được sự giám sát chặt chẽ của lực lượng công an và Sở Nội vụ.
Có hai nhóm để thi xét tuyển gồm nhóm đặc cách đối với số giáo viên đã hợp đồng và dạy được 3 năm trở lên.
Và có bằng tốt nghiệp loại giỏi.
Nhóm đề thứ hai dành cho số thí sinh còn lại.
Theo đó, trong 83 chỉ tiêu sẽ chọn tuyển thì có 38 chỉ tiêu dành cho nhóm đặc cách.
Đã có hơn 400 giáo viên từ bậc mầm non đến trung học cơ sở tham dự kỳ thi tuyển này.
Trong đó có 370 giáo viên nằm trong số hơn 500 giáo viên đã được ký hợp đồng đi dạy những năm trước đó.
Số còn lại là thí sinh tự do. Phải nói rằng là chưa bao giờ mà huyện Krông Pắc tổ chức một cái kỳ xét tuyển viên chức mà với cái quy mô và với đầy đủ các thành phần tham gia và với đầy đủ.
Ban tham gia một cách nghiêm túc, khách quan và công bằng như thế nào. Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc bắt đầu là thành lập các hội đồng. Sau khi thành lập hội đồng thì chúng tôi thành lập các cái ban và tất cả các ban đó đều hoạt động độc lập, và ngoài cái ban đó thì chúng tôi lập một cái ban giám sát.
Chúng tôi cũng lập các kế hoạch để chuẩn bị cho cái kỳ xét tuyển này.
Công an huyện cũng đã lập một kế hoạch riêng và cũng cử những chiến sĩ cùng tham gia trong giám sát.
Trước, sau kỳ xét tuyển viên chức sự nghiệp này diễn ra.
Bên cạnh đó, công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Krông Pắc cũng đã cử cán bộ đến giám sát chặt chẽ.
Từ khi ra đề thi cho đến quá trình chấm thi, công bố kết quả để đảm bảo tính minh bạch, công bằng.
Không để xảy ra tiêu cực trong đợt thi tuyển này.
Để đảm bảo cho cái kỳ thi xét tuyển, thi tuyển cái công chức viên chức trong đợt này.
Thì được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh và cái ủy ban nhân dân huyện.
Thì công an huyện đã xây dựng kế hoạch để đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau kỳ thi.
Triển khai các biện pháp theo dõi giám sát từ các khâu ra đề cho đến khâu chấm thi.
Mà đảm bảo cho cái kỳ thi diễn ra một cách khách quan, công bằng mà an ninh trật tự đảm bảo.
Ký hợp đồng tràn lan sai quy trình đã dẫn đến dư thừa 578 giáo viên.
Đến nay có 370 giáo viên được thi tuyển để chọn ra 83 chỉ tiêu.
Thế nhưng vẫn còn hơn 400 giáo viên chưa biết số phận nghề nghiệp của mình rồi đây sẽ như thế nào.
Theo đó, các tuyến đi Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, mức phụ thu vé sẽ không quá 30%, áp dụng từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 4.
Còn các tuyến đi các tỉnh khu vực Tây Nguyên, Ninh Thuận, Bình Thuận đến Quảng Ngãi, mức phụ thu vé không quá 40%, áp dụng từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 4.
Tại bến xe miền Tây, dự báo lượng hành khách sẽ tăng từ 8 đến 10%. Cao điểm dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 là ngày 28 tháng 4, lượng hành khách đạt từ 58.000 đến 60.000 khách.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt dự án đầu tư 192 xe buýt mới để đưa vào sử dụng trong thời gian tới, nhằm nâng cao chất lượng hệ thống xe buýt để thu hút người dân sử dụng phương tiện công cộng nhiều hơn.
Xe buýt mới do 5 doanh nghiệp và hợp tác xã vận tải đầu tư. Các xe buýt mới được đưa vào sử dụng thay thế phương tiện cũ đã hết hạn sử dụng hoặc xuống cấp, tập trung cho 11 tuyến gồm tuyến số 18 Bến Thành chợ Hiệp Thành.
Quận 12, tuyến số 22 bến xe quận 8, khu công nghiệp Lê Minh Xuân, tuyến số 27 Bến Thành Âu Cơ, bến xe An Sương, tuyến số 29 Phà Cát Lái, chợ nông sản Thủ Đức, tuyến số 45 bến xe quận 8, bến xe miền Đông, tuyến số 59 bến xe quận 8, bến xe ngã tư Ga, tuyến số 70 Tân Quy Bến Xúc, tuyến số 81 bến xe Chợ Lớn, khu công nghiệp Lê Minh Xuân, tuyến số 93 Bến Thành Đại học Nông Lâm, tuyến số 127 An Thới Đông, ngã ba Bà Sán.
Và tuyến số 148 bến xe miền Tây Gò Vấp.
Thưa quý vị và các bạn, lễ phát động Ngày sách Việt Nam lần thứ 5 trên toàn quốc và Hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ 5 là những sự kiện nổi bật trong chuỗi hoạt động hưởng ứng Ngày sách Việt Nam lần thứ 5 do Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì tổ chức.
Chương trình đã bế mạc và gặt hái được nhiều thành công với doanh thu đạt được là gần 11 tỷ đồng.
Hội sách với sự tham gia của gần.
80 đơn vị đăng ký tổ chức trên 100 gian hàng trưng bày phục vụ bạn đọc với trên 50.000 tên sách, hơn 5 triệu bản sách các loại và đã thu hút hàng trăm lượt người xem.
Trong đó có nhiều độc giả đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Số lượng sách được các đơn vị trưng bày, giới thiệu, quảng bá tại hội sách khá phong phú, đa dạng với những chương trình tri ân bạn đọc một cách thiết thực đã tạo nên một không gian văn hóa sách ấn tượng tại thủ đô ngàn năm văn hiến.
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ của ban tổ chức, tổng doanh thu của hội sách đạt gần 11 tỷ đồng.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Hàn Quốc ngừng phát thanh tuyên truyền dọc biên giới Triều Tiên.
Triều Tiên đang thể hiện thiện chí, sẵn sàng cho cuộc gặp thượng đỉnh diễn ra vào cuối tuần này.
Sáng nay, Hàn Quốc thông báo đã ngừng các chương trình phát thanh tuyên truyền dọc biên giới với Triều Tiên.
Lần đầu tiên trong 2 năm qua, sau khi Bình Nhưỡng tuyên bố ngừng các vụ thử hạt nhân và tên lửa hồi tuần trước.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nêu rõ, việc ngừng phát thanh tuyên truyền nhằm giảm căng thẳng quân sự giữa hai miền Triều Tiên.
Và tạo bầu không khí cho đối thoại hòa bình nhân dịp cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên trong một thập kỷ qua tại làng đình chiến Panmunjom.
Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc không đề cập đến việc liệu Seoul có nối lại chương trình phát thanh sau cuộc gặp hay không.
Hiện phía Triều Tiên chưa có phản ứng nào sau thông báo của Hàn Quốc.
Động thái trên diễn ra sau khi Bình Nhưỡng tuyên bố quyết định ngừng các cuộc thử hạt nhân và tên lửa đạn đạo tầm xa.
Đồng thời đóng cửa cơ sở thử hạt nhân tại Punggye-ri, miền Bắc Triều Tiên.
Cũng trong sáng nay, hai miền đã tiến hành cuộc gặp cấp chuyên viên, thảo luận về các nghi thức ngoại giao và biện pháp đảm bảo an ninh cho hai nhà lãnh đạo trong cuộc gặp ngày 27 tháng 4 tới.
Với 228 phiếu thuận, 139 phiếu chống và 24 phiếu trắng, Hạ viện Pháp vừa thông qua dự thảo luật tị nạn và nhập cư nhằm siết chặt vấn đề kiểm soát người tị nạn.
Dự luật thắt chặt nhập cư được Bộ Nội vụ Pháp soạn thảo có điều khoản tăng gấp đôi thời hạn tạm giữ.
Người di cư bất hợp pháp lên 90 ngày, giảm thời hạn chót những người xin tị nạn phải nộp đơn đăng ký từ 120 ngày xuống còn 90 ngày, giảm một nửa thời gian chờ xử lý đơn xuống 6 tháng và cho họ 2 tuần để khiếu nại nếu đơn xin tị nạn không được phê duyệt.
Dự luật cũng quy định những người vượt biên trái phép vào lãnh thổ Pháp sẽ bị phạt tiền và phạt tù giam một năm, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi hơn cho việc trục xuất các trường hợp xin tị nạn vì lý do kinh tế.
Bộ Nội vụ Pháp cho biết các điều khoản trong dự luật mới cơ bản nhằm kiểm soát tốt hơn làn sóng nhập cư.
Tuy nhiên, nhiều nghị sĩ và các tổ chức nhân quyền đã lên tiếng phản đối, coi dự luật này là quá hà khắc và nguy hiểm với người tị nạn và chưa quan tâm tới những khó khăn mà họ phải đối mặt.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.